các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xã thanh đức huyện long hồ tỉnh vĩnh long và gia đình bà huỳnh thị kim hương

sau đó trung cầm tầm văn gỗ ném sang nhà bà hương và trúng vào con của bà hương

xử phạt bị cáo hồ thiết trung mười tám tháng tù treo về tội cối gây thương tích
và buộc phải bồi thương cho gia đình của bà hương số tiền hơn hai mươi sáu triệu đồng
Án sơ thẩm xử phạt bị cáo Hồ Thiết Trung 18 tháng tù treo về tội cố ý gây thương tích và buộc phải bồi thường cho gia đình của bà Hương số tiền hơn 26 triệu đồng. Những năm gần đây, tình hình buôn bán phụ nữ và trẻ em sang biên giới.
Có diễn biến phức tạp với nhiều hình thức và thủ đoạn tinh vi hơn.
Mặc dù vậy, các cơ quan chức năng mà cụ thể là công an tỉnh Tây Ninh.
Đã triệt phá nhiều đường dây và giải cứu nhiều phụ nữ.
Cho đến tận bây giờ, người phụ nữ ở xã biên giới huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh này.
Vẫn chưa tin rằng con mình đã bị bán ra nước ngoài. Nó trốn đi nửa tháng này mới biết. Thế bây giờ con chị ở đây đi đâu? Đi ở ngoài Mã Lai á. Giờ hả, điện nó nghe nói thì nó ra ngoài rồi. Mã Lai ở đâu chị biết không? Không. Nói nghe tiếng tiếng biết thôi chứ còn đâu biết chỗ đó là chỗ gì.
Sinh được hai cô con gái nhưng vì cuộc sống quá khó khăn nên người phụ nữ này.
Phải lăn lộn ngày đêm với cuộc sống mưu sinh nên con đi đâu chị cũng không biết.
Còn với cô em gái thì tới nửa tháng sau.
Thì em mới biết là chị mình đi nước ngoài.
Đã có nhiều vụ án đã được phá, đã có nhiều người phụ nữ đã được giải thoát.
Nhưng các vụ lừa bán phụ nữ vẫn diễn ra với nhiều hình thức tinh vi hơn, thủ đoạn hơn.
Các đối tượng sẵn sàng bất chấp pháp luật, lương tâm, bán đi những phận người.
Những sinh mạng để nhận về những món tiền béo bở. Đàn ông.
Quốc không trực tiếp về đây để tuyển chọn nữa. Các đối tượng ở Việt Nam là ở Tây Ninh là tuyển chọn bằng cách là chụp hình.
Gửi qua Zalo, qua các mạng xã hội, qua bên Trung Quốc cho các đàn ông Trung Quốc xem mặt.
Và chọn thì cái thủ đoạn khác so với trước đây.
Theo đại diện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Tây Ninh.
Từ năm 2007 tới nay, Công an tỉnh Tây Ninh đã đấu tranh triệt xóa 58 vụ, bắt giữ 354 đối tượng.
Và giải cứu gần 300 nạn nhân.
Tuy nhiên, cho tới nay, công tác giải cứu xác định các nạn nhân.
Cũng như triệt phá các vụ buôn bán người vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Vì tâm lý ngại khai báo của các nạn nhân hay người nhà.
Hay các đối tượng cầm đầu là người nước ngoài, thường xuyên thay đổi chỗ ở.
Hay móc nối với các đối tượng ở Tây Ninh để hình thành đường dây buôn bán người ra nước ngoài. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online. Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý.
Và các bạn trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 14 giờ 55 phút chiều nay. Còn bây giờ xin mời chị Thu Thủy và Vi Anh tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh. Xin cảm ơn biên tập viên Thu Hương về những thông tin rất đáng chú ý chị vừa cung cấp. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít phút. À, con chào bà nội. Muốn kho, chọn Knorr gia vị hoàn chỉnh gồm đầy đủ gia vị cần thiết. Chỉ cần ướp rồi kho cho màu vàng nâu sóng sánh, thơm ngon đến từng thớ thịt. Kho chuẩn ngon, chọn Knorr gia vị hoàn chỉnh.
xin cảm ơn biên tập viên thu hương về những thông tin rất đáng chú ý chị vừa cung cấp
Quý vị và các bạn, Công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã số 3 ngày 14 tháng 2 năm 2017 đối với đối tượng Vũ Thế Hà, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Nông, xã Lô Giang, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Cũng phạm tội danh này.
Và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình là đối tượng Lê Văn Thành, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Mai Diêm, xã Thụy Hà, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt phải. Và đối tượng Phạm.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé